Không chỉ gây thời tiết xấu trên các vùng biển, từ tối nay, hoàn lưu bão cũng gây gió mạnh trên cả khu vực đất liền của Việt Nam.
Dự báo các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình sẽ có gió mạnh lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Thậm chí đêm nay và sáng mai mùng 4 tháng 7, gió sẽ tiếp tục mạnh lên cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 7, cấp 8 và giật cấp 10.
Ngoài ra từ đêm nay đến sáng ngày mai, ở các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Đông Bắc.
Có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 một trăm năm mươi mm trên 24 h.
Khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa to, phổ biến từ 50 cho đến 100 mm trên 24 h.
Dù không chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão số 2, tuy nhiên hoàn lưu phía tây nam của cơn bão sẽ gây mưa rất to.
Cho các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An trong đêm nay và ngày mai.
Lượng ước tính có thể lên tới 150 200 mm trên 24 h.
Trong khi đó, khu vực Hà Tĩnh xuống Quảng Bình cũng có.
Mưa to đến rất to với lượng là từ 100 cho đến 150 mm.
Dự báo phải từ đêm mai, mưa ở Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình mới giảm.
Nằm ở rìa phía nam của hoàn lưu mây bão, trong đêm nay các tỉnh từ Quảng Trị xuống đến Đà Nẵng.
Được dự báo tiếp tục có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa là từ 50 cho đến 100 mm.
Nhưng từ ngày mai mưa sẽ giảm nhanh.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, trong đêm nay vẫn còn có mưa rào và rông diện nhiều nơi.
Cục bộ có điểm mưa khá kèm theo rông lốc và.
Gió giật mạnh nên người dân trên khu vực vẫn cần hết sức cảnh giác.
Sang ngày mai, mưa sẽ có xu hướng giảm hơn cả về diện và lượng, nhưng thời tiết nhìn chung vẫn khá mát mẻ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.